Hội nghị thượng đỉnh giữa lãnh đạo 27 quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU và Ukraine dự kiến sẽ diễn ra trong ngày hôm nay mùng 3 tháng 2 tại Kiev.
Ngay trước thềm hội nghị, Nghị viện châu Âu đã tổ chức phiên điều trần về một số nội dung dự kiến được thảo luận.
Đa số quan điểm của các nghị sĩ châu Âu ủng hộ chính phủ các nước thành viên viện trợ thêm cho Ukraine các loại vũ khí hiện đại, nhất là hệ thống phòng không, xe bọc thép và xe tăng.
Bên cạnh đó, các ý kiến cho rằng Liên minh châu Âu cần dành thêm quỹ để giúp các nước thành viên tiếp nhận người tị nạn Ukraine.
Đối với Nga, các nghị sĩ châu Âu kêu gọi lãnh đạo các nước thành viên sớm thống nhất áp đặt gói trừng phạt thứ 10 như bổ sung kim cương vào danh sách cấm xuất khẩu và mở rộng lệnh cấm buôn bán hàng hóa sử dụng cho mục đích quân sự, cấm thêm các cơ quan truyền thông của Nga.